Cùng với đó, tiếp tục nhất quán trong tham mưu cho lãnh đạo bộ, chỉ đạo công tác quản lý nhà nước về trang bị và kho vận theo hướng thống nhất, chuyên nghiệp, chuyên sâu, hiệu lực, hiệu quả.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020-2025, xác định phương châm của đại hội là chủ động nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Dự và phát biểu tại buổi lễ có đồng chí Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cần Thơ là thủ phủ của Tây Nam Bộ, là địa bàn trọng điểm chiến lược về quốc phòng an ninh, nên Đảng bộ Công an thành phố Cần Thơ phải nỗ lực phấn đấu rất cao, quyết liệt, mạnh mẽ hơn nữa trong lãnh đạo, chỉ đạo để hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề.
Ra. Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Tấn Tới nhấn mạnh, Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an thành phố Cần Thơ lần thứ 14 là một sự kiện chính trị có ý nghĩa hết sức quan trọng, là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
Sau bỏ phiếu, đại hội đã bầu thành công Ban Chấp hành Đảng bộ Công an thành phố Cần Thơ nhiệm kỳ 2020-2025 với 23 thành viên có số phiếu bầu cao nhất.
Trong số các phương hướng đề ra, ngoài công tác đảm bảo tình hình an ninh trật tự, chính trị, kinh tế, thì Công an thành phố cũng quyết tâm cao trong phòng chống dịch COVID-19, không để dịch lây lan ra cộng đồng.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn
Tôn vinh 50 tập thể cá nhân là những tấm gương điển hình trong thực hiện phong trào thi đua.
Được lựa chọn từ các đơn vị trực thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trong 5 năm qua, bám sát chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông đã quan tâm, lãnh đạo, duy trì phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc trong đơn vị.

Phát huy tinh thần nêu gương trong chỉ đạo, thực hiện phong trào thi đua, chú trọng làm tốt công tác giáo dục, tạo sự chuyển biến tích cực từ nhận thức đến hành động của cán bộ chiến sĩ, nhân viên về vai trò, vị trí và tầm quan trọng của công tác thi đua khen thưởng, làm cho phong trào thi đua trở thành phong trào tự giác của mỗi tập thể cá nhân.
Bám sát chủ đề phong trào thi đua chung của Bộ, các đơn vị tổ chức phát động phong trào thi đua sát với tình hình, nhiệm vụ chuyên môn của đơn vị, gắn với đẩy mạnh việc học tập.

Ngay từ khi phát động phong trào thi đua, trong quá trình triển khai phong trào thi đua, cần chú ý phát hiện các mô hình mới, cách làm hay, hiệu quả để nhân rộng không chỉ trong cục mà trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Cục trưởng kêu gọi toàn thể cán bộ, chiến sĩ, nhân viên Cục Truyền thông Công an Nhân dân nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết, sáng tạo, khắc phục mọi khó khăn, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, góp phần vào sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Với thông điệp đừng đánh cược tương lai của bạn, di cư trái phép có thể khiến bạn trở thành nạn nhân của mua bán người.
Chiến dịch truyền thông mong muốn hướng dẫn người dân tìm hiểu kỹ con.
Đường di cư lao động, hiểu được những rủi ro họ có thể gặp phải và cân nhắc lựa chọn di cư hợp pháp vì lợi ích bản thân và tương lai của gia đình.
Sự kiện này nằm trong chuỗi hoạt động truyền thông của Đại sứ quán Anh phối hợp với Bộ Công an Việt Nam nhằm hưởng ứng Ngày Toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7.
Chúng ta đều nhớ rằng thảm kịch cực kỳ xấu ở Vương quốc Anh năm ngoái, đây là khi có 39 người Việt Nam.
chúng ta nhớ rằng thám kịch cực kỳ xấu ở vùng quốc anh năm ngoái đây là khi có tám mươi chín người việt nam
Rất chặt chẽ, đặc biệt là hai bên đã khởi tố nhiều vụ án cho những kẻ tội phạm liên quan đến buôn bán người.
Đây là thứ nhất.
Và thứ hai, chúng tôi đang thực hiện những chương trình đào tạo cho cảnh sát để giúp họ có thể xử lý hiệu quả những vấn đề tội phạm.
đây là thứ ba chúng tôi đang thực hiện những chương trình tạo tạo cho cảnh sát để giúp họ có thể xử lý hiệu quả những vấn đề tội phạm
đây là thứ ba chúng tôi đang thực hiện những chương trình tạo tạo cho cảnh sát để giúp họ có thể xử lý hiệu quả những vấn đề tội phạm
đây là thứ hai chúng tôi đang thực hiện những chương trình tạo tạo cho cảnh sát để giúp họ có thể xử lý hiệu quả những vấn đề tội phạm
Đồng Liên Hợp Quốc đã phát động lời kêu gọi hành động nhằm chấm dứt lao động cưỡng bức, nô lệ hiện đại và mua bán người.
Hơn 80 quốc gia đã tham gia ký lời kêu gọi hành động này.
Cùng với các tổ chức quốc tế tại Việt Nam, chính phủ Anh là một trong những quốc gia đang hợp tác chặt chẽ với chính phủ Việt Nam trong công tác đấu tranh phòng chống mua bán người và nô lệ.